Nhằm đem lại trật tự an toàn giao thông và giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông do hành vi vi phạm hành lang trên tuyến quốc lộ 1A.
Cục Đường bộ 2 thuộc Tổng cục Đường bộ Bộ Giao thông Vận tải vừa phối hợp với các ngành chức năng của thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành giải tỏa các công trình lấn chiếm hành lang an toàn giao thông trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Phường Quảng Thuận, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình là địa phương có quốc lộ 1A đi qua khá dài.
Sau khi công trình nâng cấp mở rộng tuyến đường huyết mạch này hoàn thiện.
Tình trạng các hộ dân hai bên đường lấn chiếm xây dựng lều quán vi phạm hành lang an toàn giao thông diễn ra khá phổ biến.
Trước thực trạng này, lực lượng chức năng ra quân giải tỏa các công trình lấn chiếm, vi phạm hành lang an toàn giao thông.
Việc triển khai này thì đã triển khai thông qua hệ thống chính quyền.
Bằng biện pháp tuyên truyền trên loa phóng thanh, tuyên truyền lưu động và phát tờ rơi.
Và trực tiếp là đơn vị quản lý đường bộ đã phát tờ rơi đến từng hộ dân dọc hai bên tuyến quốc lộ.
Trong đợt giải tỏa đầu tiên, lực lượng chức năng đã tháo gỡ hàng chục biển quảng cáo.
Dỡ bỏ các mái che của một số điểm bán hàng trong hành lang giao thông, phát quang và chặt cây che khuất tầm nhìn.
Làm cho đường thông hề thoáng, hạn chế tai nạn giao thông xảy ra.
Để việc giải tỏa diễn ra thuận lợi, chính quyền.
Ba Đồn đã thực hiện nhiều biện pháp tuyên truyền, vận động người dân hiểu rõ và hợp tác với lực lượng chức năng.
Để việc giải tỏa diễn ra thuận lợi.
Tôi trong những hộ là ở sát đường quốc lộ nên là tôi có thì phối hợp với là nhà cơ quan chức năng là.
Giải phóng mặt bằng và tháo dỡ những cái vướng mắc ở đường có nhà có làm tí.
Thế thôi. Quá trình thì làm thì tôi cũng phối hợp cùng chấp hành tốt để cho đường xá.
Về các cái chỗ đấy, điểm này là điểm nóng của tai nạn giao thông.
Nên là nhà tôi là cũng trong những hộ là cũng.
Chấp hành đầy đủ. Thì kế hoạch là ngày đầu tiên là chúng tôi sẽ lập biên bản.
Rồi là xử lý các cái trường hợp mà vi phạm có cây cối, rồi công trình tạm bợ ngoài hàng rào.
Sau đó kế hoạch tiếp theo là chúng tôi sẽ đi xác định lại cụ thể từng trường hợp một.
Từng trường hợp mà xây dựng hàng rào kiên cố.
Rồi các cái công trình phụ trợ khác để là lên kế hoạch xử lý cho dứt điểm.
Sau phường Quảng Thuận, lực lượng chức năng tiếp tục giải tỏa hàng loạt các công trình vi phạm khác dọc.
1A trên địa bàn Quảng Bình nhằm trả lại đường thông hề thoáng.
Góp phần vào việc giảm thiểu nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông trên quốc lộ 1A.